Qua hơn 4 ngày tìm kiếm tàu cá biển kiểm soát KG 2861 TS do ông Lý Trí Linh, sinh năm 1900.
Ngụ tỉnh Cà Mau làm chủ, hành nghề câu mực, bị chìm trên vùng biển Cà Mau vào ngày 24 tháng 2.
Đến sáng 29 tháng 2, lực lượng chức năng đã tìm thấy tàu cá và trục vớt vào bờ.
Cùng với ba thi thể thuyền viên bị kẹt trong tàu.
Hiện thi thể các nạn nhân đã được gia đình đưa về nhà an táng.
Trước sự vụ tai nạn thương tâm xảy ra, chính quyền huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Đã kịp thời thành lập đoàn đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Lo hậu sự. Vụ tai nạn chìm tàu cá vẫn chưa xác định được nguyên nhân.